Thời gian gần đây, các cơ quan chức năng và người tiêu dùng đang đau đầu với vấn nạn gia tăng sử dụng chất cấm trong chăn nuôi và tình trạng tiêu thụ thực phẩm bẩn tại các quán xá, nhà hàng.
Càng sát Tết, các cơ quan kiểm tra càng phát hiện thêm nhiều cơ sở sản xuất, vận chuyển thực phẩm bẩn.
Tại tỉnh Cao Bằng, Phòng Cảnh sát điều tra phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh phối hợp với Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở chuyên chế biến giò chả trên địa bàn do ông Nguyễn Văn Dương tạm trú thành phố Cao Bằng làm chủ.
Cơ sở đã hoạt động được gần một năm, trung bình mỗi ngày cung cấp cho thị trường thành phố hàng chục kg giò chả.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào có liên quan.
Kiểm tra nhanh các mẫu giò chả vừa được làm ra đều không đạt các chỉ tiêu về vệ sinh an toàn thực phẩm, thậm chí vượt quá cao so với quy định.
Toàn bộ số thực phẩm đã được chế biến và các phụ gia dùng để sản xuất đã bị tổ công tác tịch thu để xử lý theo quy định của pháp luật.